hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phạt bị cáo Trần Xuân Sơn 18 tháng tù. Sơn là đối tượng cầm dao khống chế Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nhị Châu trong quá trình địa phương tuyên truyền thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Ngày 5 tháng 4 trên địa bàn phường Nhị Châu. Do đang trong mùa dịch COVID-19 nên phiên tòa hạn chế người vào phòng xét xử và phóng viên báo chí theo dõi phiên tòa tại một phòng khác thông qua màn hình trực tuyến.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4 năm 2020, tổ công tác của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Nhị Châu do ông Đoàn Văn Thuận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường làm tổ trưởng.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm tra xử lý các vi phạm liên quan tới việc không chấp hành quy định phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong quá trình kiểm tra tại phố Nhị Châu phát hiện bà Trần Thị Cánh đang bày bán thịt lợn trên vỉa hè trước cửa nhà anh Võ Trọng Vinh không đúng nơi quy định nên đã nhắc nhở và bà Cánh đã chấp thuận.
Tuy nhiên, tổ công tác tiếp tục tuyên truyền thì Trần Xuân Sơn sinh năm 1981 là con trai của bà Cánh đang đứng ở vỉa hè gần đó bất ngờ xông đến lấy dao bầu trên bàn bán thịt của bà Cánh.
Kề dao vào cổ ông Thuận, chửi bới, đe dọa.
Ngay lập tức, trưởng công an phường Nhị Châu là đồng chí Nguyễn Công Thành đang tham gia cùng đoàn công tác đã nhanh chóng tước được dao và khống chế được đối tượng.
Tại phiên tòa, căn cứ vào quy định của pháp luật, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Xuân Sơn 18 tháng tù vì tội chống người thi hành công vụ.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang vừa ra lệnh tạm giữ đối với ba đối tượng gồm Nguyễn Việt Bắc sinh năm 1900.
Chu Văn Hiền và Nguyễn Thế Quyền cùng sinh năm 1987, trú tại huyện Việt Yên vì có hành vi đòi nợ, cưỡng đoạt tài sản và dùng dao đe dọa gây thương tích cho người dân trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 11 tháng 4, Công an huyện Việt Yên nhận được đơn trình báo của gia đình ông Nguyễn Văn Năm sinh năm 1967.
Thường trú tại xã Việt Tiến, huyện Việt Yên, về việc ông Năm bị hai đối tượng bịt mặt xông vào nhà và dùng dao chém gây thương tích nặng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Việt Yên đã triệu tập ba đối tượng trên để đấu tranh làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận chính là thủ phạm gây ra thương tích cho ông Năm, trong đó Chu Văn Hiền là chủ mưu thuê các đối tượng còn lại.
Nguyên nhân là do ông Năm vay tiền Hiền không trả, khi Hiền đến nhà lại bị ông Năm xua đuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hùng, 28 tuổi.
Trú tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù không quen biết với bất cứ trung tâm đào tạo lái xe nào trên địa bàn thành phố.
Thế nhưng từ đầu tháng 2 năm 2020, Hùng lên mạng xã hội Facebook đăng thông tin với nội dung.
Nhận hồ sơ học bằng lái xe B2 bao không thi lý thuyết và nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Chỉ đến lúc gần thời hạn đi học.
Nhiều người mới biết rằng mình bị lừa.
Ngày 30 tháng 3, trong lúc chuẩn bị nhận tiền từ một bị hại.
Hùng đã bị công an quận Cẩm Lệ phát hiện bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận vì thiếu tiền tiêu xài nên thực hiện hành vi lừa đảo nói trên.
Bất chấp lệnh cấm tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh có điều kiện để phòng chống dịch covid mười chín.
Thế nhưng chủ cơ sở karaoke 4567 ở phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Vẫn ngang nhiên hoạt động và tạo điều kiện cho 6 đối tượng vào.
Để sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an phường Thống Nhất bất ngờ kiểm tra quán karaoke 4567 trên đường Võ Thị Sáu.
Thuộc phường Thống Nhất, tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện một phòng của cơ sở này có 6 khách.
Trong đó có 4 nam 2 nữ đang hát karaoke và sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Và ngay sau đó, các đối tượng đã được đưa về công an thành phố Biên Hòa.
Để lập hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua kiểm tra nhanh, cả 6 đối tượng đều có kết quả dương tính với chất ma túy. Thưa quý vị, qua 15 ngày thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị 534 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang về các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID.
Covid 19, Công an Hậu Giang từ tỉnh đến cơ sở đã tích cực chung tay cùng các cơ quan chức năng.
Lập nhiều chốt kiểm dịch trên địa bàn.
Bên cạnh đó thì với nhiều việc làm thiết thực hiệu quả.
Công an tỉnh Hậu Giang đã góp phần ngăn chặn được dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Hiện nay tỉnh Hậu Giang chưa phát hiện trường hợp nào dương tính với virus sars cov hai.
Với 8 chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ vào tỉnh Hậu Giang.
Và 23 chốt tại các huyện thị thành trực 24 trên 24 giờ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã kiểm tra trên 272.000 lượt phương tiện và hơn 423.000 lượt người vào địa bàn tỉnh. Qua kiểm tra thân nhiệt, nếu phát hiện nhiệt độ cao từ 37,5 độ trở lên thì sẽ thông báo cho cái.
một trăm bảy mươi hai lượt phương tiện và hơn bốn trăm hai mươi ba lượt người vào địa bàn tỉnh
Để ngăn chặn dịch bệnh trong cộng đồng.
Lực lượng công an cơ sở còn lập các điểm kiểm tra y tế.
Tại các chợ trung tâm tiến hành đo thân nhiệt.
Và hướng dẫn người dân rửa tay, đeo khẩu trang trước khi vào chợ.
Đồng thời tuyên truyền vận động các tiểu thương.
Thực hiện theo đúng hướng dẫn phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Góp phần nâng cao nhận thức của bà con trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Khẩu trang thì thấy bình thường, không có gì. Cho mình chống dịch được tốt cho mình thôi.
Không đeo khẩu trang.
Thì chúng tôi sẽ tiến hành nhắc nhở ngay.
Và ở các cái tổ chốt đều có cái khẩu trang là miễn phí.
Sẽ cấp phát cho họ để họ đủ điều kiện đảm bảo theo cái chỉ đạo.
Thứ hai là đối với những cái phương tiện xe thì hạn chế cho đi vào.
Thứ ba là nếu phát hiện là những cái trường hợp mà có thân nhiệt cao.
Thì sẽ báo ngay cho chỗ cán bộ y tế có mặt tại chốt.
để tiến hành sàng lọc và thăm khám.
Theo dõi sức khỏe.
Chung tay phòng chống dịch COVID-19 bằng những việc làm thiết thực và hiệu quả.
Công an tỉnh Hậu Giang đã góp phần ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào địa bàn.
Hiện Hậu Giang chưa phát hiện trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng công an tỉnh sẽ tiếp tục tuyên truyền đến người dân.
Thực hiện nghiêm chỉnh việc phòng chống dịch, tăng cường kiểm tra, phát hiện.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm cũng như không tuân theo các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời tập trung tấn công quyết liệt các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và ngay sau đây sẽ là phần điểm qua những thông tin nổi bật được đăng trên các báo ra ngày hôm nay.
Và cụ thể như thế nào thì xin mời biên tập viên Minh Hương.

và ngay bây giờ sẽ là phần điểm qua những thông tin nổi bật được đăng trên các báo ra ngày hôm nay
Là nội dung chi tiết trong các số báo ra sáng hôm nay.
Thưa quý vị, mở đầu chúng ta sẽ cùng đọc báo Lao động.
Trên báo Lao Động có đăng tải bài viết rằng.
Chủ động lên phương án thực hiện nghiêm ngặt quyết định của Thủ tướng.
Và đây là các tỉnh thành phố sẽ phải thực hiện.
Thủ tướng quyết định về việc 12 địa phương.
Trong đó có Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 đến ngày 22 tháng 4.
Hoặc có thể kéo dài tiếp đến ngày 30 tháng 4.
Tùy tình hình cụ thể của việc lây nhiễm.
Còn tại 15 tỉnh thành thuộc nhóm nguy cơ.
Thì cần có lộ trình thực hiện chỉ thị mười sáu.
Và thực hiện nghiêm chỉ thị mười năm.
Căn cứ tình hình thực tiễn đến ngày 22 tháng 4.
Cũng trên báo Lao động có bài viết rằng
Địa phương còn lại sẽ thuộc nhóm nguy cơ thấp.
Và tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Và ngay sau khi quyết định trên.
Nhiều địa phương đã họp và triển khai.
Nhiều tỉnh vẫn nằm trong diện bị cách ly.
Tuy còn nhiều khó khăn.
Thế nhưng các địa phương đã khẳng định.
Tiếp tục chung sức đồng lòng.
Tiếp tục thực hiện cách ly xã hội.
Để góp phần nhanh chóng.
Đẩy lùi dịch covid mười chín.
Còn trên báo Nhân dân điện tử.
Trong sáng nay đã có đăng tải một bài viết.
Với tiêu đề Hà Nội hoàn thành tuyển sinh.
Vào lớp 10 trước ngày 15 tháng 8.
Thành phố Hà Nội vừa quyết định.
Ban hành các mốc thời gian.
Năm học 2019-2020 như sau.
Hoàn thành học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7.
Kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Xét công nhận hoàn thành.
Chương trình tiểu học và xét công nhận.
Tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7.
Hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10.
Trung học phổ thông trước ngày 15 tháng 8.
Và những nội dung khác.
Về kế hoạch thời gian.
Cho cái mầm giáo dục mầm non.
Cũng như là giáo dục phổ thông.
Và giáo dục thường xuyên.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ vẫn được thực hiện theo quyết định.
Ubnd ngày 23 tháng 7.
Năm 2019 của Ủy ban nhân dân thành.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị.
Số ra sáng hôm nay.
Đã có bài viết rằng giải pháp thì cần.
Cần thiết để có thể đẩy lùi dịch bệnh.
Và theo nhận định của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Thì thời gian qua, các đơn vị địa phương.
Đã thực hiện nghiêm các chỉ thị.
Của Thủ tướng theo đúng tinh thần.
Chính là chống dịch như chống giặc.
Người đứng đầu cấp ủy chính quyền.
Các tỉnh căn cứ vào tình hình thực tiễn.
Trên địa bàn.
Để quy định các biện pháp bổ sung.
Nhằm đảm bảo mục tiêu kép.
Vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa phát triển kinh tế xã hội.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trong thực hiện các quy định.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Của Ủy ban Chỉ đạo Trung ương.
Còn về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với phác đồ điều trị hiệu quả.
Thủ tướng cũng cho biết.
Điều đáng tự hào đó chính là Việt Nam.
Thì chưa có ca nào tử vong.
Tuy nhiên thì Thủ tướng cũng nhấn mạnh.
Mặc dù bước đầu đạt được kết quả tốt.
Trong phòng chống dịch.
Thế nhưng dịch bệnh trên thế giới rất phức tạp.
Trong nước thì vẫn tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Trong xã hội và có thể bùng phát dịch.
Bất cứ lúc nào, do đó không được chủ quan.
Lơ là mất cảnh giác.
Một tinh thần tiếp tục phải được quán triệt.
Là chống dịch như chống giặc.
Thực hiện tốt mục tiêu ưu tiên cao nhất.
Là bảo vệ sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Còn trên báo Công an Nhân dân online.
Sáng nay đã có bài viết với tiêu đề.
Nhân dân đồng lòng tin tưởng vào giải pháp.
Phòng chống dịch của nhà nước.
Số tiền mà mặt trận tiếp nhận ủng hộ.
Ngày một nhiều lên là minh chứng cho thấy.
Nhân dân đồng lòng tin tưởng vào các giải pháp.
Phòng chống covid 19 mà nhà nước.
Đang triển khai. Đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Khẳng định tại lễ tiếp nhận ủng hộ.
Phòng chống dịch covid mười chín.
Tại trụ sở của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tiếp nhận số tiền ủng hộ.
Nhắc tới tấm lòng của 95 triệu người Việt Nam.
Và hơn 4 triệu kiều bào.
Ta ở nước ngoài khi luôn hướng về Tổ quốc.
Trong những ngày cả nước đang cùng.
Chung tay chống dịch covid mười chín.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, lời kêu gọi.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Qua gần một tháng phát động, số tiền.
Hiện vật ủng hộ và đăng ký ủng hộ.
Tại Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã lên tới trên 847 tỷ đồng.
Và tại Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
sáu mươi ba tỉnh thành phố
Đã lên tới trên 700 tỷ đồng.
Số tiền mà mặt trận tiếp nhận.
Ủng hộ ngày một nhiều lên là minh chứng.
Cho thấy nhân dân đồng lòng, tin tưởng.
Vào các giải pháp phòng chống covid mười chín.
Mà nhà nước đang triển khai.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sẽ tiếp tục.
Sát cánh cùng với nhà nước, các lực lượng y tế.
Quân đội, công an và nhân dân cả nước.
Để sớm đẩy lùi đại dịch COVID-19. Thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong nhóm địa phương.
Có nguy cơ cao nên sẽ tiếp tục thực hiện.
Cách ly xã hội đến hết 22 tháng 4.
Tuy nhiên, trong thời gian thực hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có 5 vấn đề.
Kiến nghị lên chính phủ để thực hiện công tác này.
Theo chiến lược bậc thang vừa nghiêm ngặt hơn.
Song cũng phải đi kèm với các chính sách kép.
Kích thích kinh tế.
Thành phố Hồ Chí Minh chỉ ra số liệu.
Thực hiện bởi Bộ Thông tin và Truyền thông.
Lượng người dân di chuyển ra khỏi nhà.
Giảm mạnh nhất vào ngày 22 tháng 3.
Sau đó có xu hướng tăng trở lại vào ngày 9 tháng 4.
Do đó thời gian thực hiện.
Giãn cách xã hội tiếp theo.
Được kiến nghị phải thực hiện.
Theo chiến lược bậc thang.
Về sau cách ly càng nghiêm ngặt.
Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá hành.
Việc đeo khẩu trang có vai trò tiên quyết.
Giữ dịch bệnh không lây lan rộng trong cộng đồng.
Do đó, mức phạt tối đa hiện tại.
với người không thực hiện đúng theo nghị định một trăm bảy mươi sáu
Chỉ đang là 300.000 đồng.
Thành phố kiến nghị phải gia tăng mức phạt.
Tạo tính răn đe.
Các doanh nghiệp đang thiệt hại nặng nề.
Do hoạt động sản xuất giao nhận gần như ngưng trệ.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị.
Chính sách kép, tức cho phép mở lại.
Một số hoạt động thiết yếu ít có nguy cơ lây nhiễm.
Đáp ứng bộ tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của chính phủ.
Dĩ nhiên chính quyền địa phương.
Phải nghiêm ngặt giám sát kiểm tra các cơ sở.
Nằm trong danh sách cho phép hoạt động trở lại.
Người dân thực hiện hạn chế ra khỏi nhà.
Ở mức tối đa có thể.
Nhưng chưa có bộ hướng dẫn cụ thể về mức an toàn.
Cho việc di chuyển.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh đề xuất chính phủ.
Giao Bộ Y tế xây dựng mô hình.
Để mỗi người biết trung bình mỗi ngày.
Nên tránh vị trí nào, nên gặp bao nhiêu người.
Và có thể tiếp xúc gần bao nhiêu người.
Từ đó chính sách giãn cách xã hội sẽ có hiệu quả hơn.
Hiện một số quốc gia đang đối mặt.
Với làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Khi mở cửa biên giới trở lại.
Do đó, thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị.
Chỉ định một số sân bay tiếp nhận người Việt Nam.
Từ vùng dịch trở về, đồng thời áp dụng cách ly nghiêm ngặt hơn.
Và xét nghiệm lại sau 14 ngày cách ly.
Trong phần tiếp theo của chương trình, một số hiệu thuốc tại Hà Nội.
Chưa thực hiện lấy thông tin về người mua thuốc cảm.
Cảnh sát khu vực đồng hành.
Cùng với người dân nghèo giữa mùa đại dịch.
Tiếp tục với tình huống giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, những đoạn giao cắt là những nơi.
Tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông rất cao.
Đặc biệt là tại những khu vực giao cắt khuất tầm nhìn.
Nếu như không chú ý quan sát.
Và giảm tốc độ, tai nạn có thể xảy đến.
Bất cứ lúc nào. Và đoạn clip sau đây.
Là một ví dụ cụ thể.
Vâng, đối với những khu vực giao cắt.
Đặc biệt là giao cắt vuông góc.
Các lái xe cần đặc biệt chú ý quan sát.
Giảm tốc độ và tuân thủ tuyệt đối.
Biển báo, đèn tín hiệu để tránh.
Những va chạm tai nạn không đáng có.
Với dòng phương tiện giao cắt.
Một thông tin khác.
Luật giao thông đường bộ đã quy định.
Xe máy, các phương tiện thô sơ và cả người đi bộ.
Tuyệt đối không được lưu thông trên các tuyến đường cao tốc.
Thế nhưng tình trạng này.
Vẫn diễn ra trên một số tuyến đường cao tốc.
Ở nước ta. Để tăng cường xử lý nghiêm.
Tạo sự răn đe, hiện nay mức phạt.
Cho hành vi này đã được tăng lên gấp 4 lần.
So với trước đây.
Cụ thể đối với người điều khiển.
Xe máy đi vào đường cao tốc trừ.
Xe phục vụ việc quản lý bảo trì đường cao tốc.
Sẽ bị phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng.
Trước đây chỉ phạt từ
Đến 1 triệu đồng. Đặc biệt.
Xe máy đi vào đường cao tốc gây tai nạn giao thông.
Mức phạt cao hơn từ 4 đến 5 triệu đồng.
Trước đây chưa quy định.
Ngoài ra, xe máy đi vào đường cao tốc còn bị.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 3 tháng đến 5 tháng.
Trong một số trường hợp, nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì xe máy đi vào đường cao tốc còn có thể.
Bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Văn phòng Chính phủ cho biết.
Sau gần một tháng triển khai nộp phạt.
Vi phạm giao thông trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đã có hàng nghìn lượt người.
Vi phạm quan tâm tra cứu sử dụng.
Dịch vụ, trong đó bao gồm.
Gần 4.000 lượt tra cứu quyết định xử phạt.
Theo đó hiện nay.
Có dịch vụ công về nộp phạt vi phạm.
Hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Của Bộ Công an tại 5 tỉnh thành phố.
Gồm Hà Nội, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bình Thuận.
Trước bối cảnh dịch bệnh hiện nay, để hạn chế.
Người dân tiếp xúc với các cơ quan nhà nước.
Trong quá trình thực hiện thủ tục hành chính.
Và nâng cao chất lượng dịch vụ cung cấp.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản đề nghị.
Bộ Công an, trực tiếp là Cục Cảnh sát Giao thông.
Cần nhanh chóng mở rộng dịch vụ.
Tại các tỉnh thành phố, đồng thời đề nghị.
Người vi phạm cung cấp số điện thoại.
Để nhận tin nhắn thông báo về quyết định.
Xử phạt và thực hiện thu phạt trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thưa quý vị, hiện có một câu lạc bộ.
Xe bán tải địa hình Việt Nam.
Thường xuyên vận chuyển nhu yếu phẩm.
Hàng hóa thuốc men đến các bệnh viện.
Các cơ sở cách ly. Từ đầu mùa dịch đến nay.
Để hoàn thành tốt việc vận chuyển.
Hoàn toàn mang ý nghĩa thiện nguyện này.
Câu lạc bộ này đã thành lập một đội.
Phản ứng nhanh và dành khoảng 100 xe.
Có thùng để chở hàng sẵn sàng.
Hỗ trợ vận chuyển nhu yếu phẩm.
Trong các thành phố lớn đến các đồn.
Biên phòng ở các khu vực biên giới xa xôi.
Tôi với cả cùng câu lạc bộ.
Sẽ tổ chức đi vận chuyển.
Hàng miễn phí.
Cho tất cả các vùng.
Dịch về Covid 19.
Tâm của tôi là hướng đến.
Đồng bào và chiến sĩ cả nước.
Những người công tác từ bác sĩ.
Cho những người đứng đầu về chống dịch.
Có những lúc ví dụ như ngày hôm qua.
Chẳng hạn. Gần như cái xe này là.
Kỹ thuật viên khi mà mình chăm sóc.
Xe không chu đáo, nó không siết.
Chặt ốc, tí rơi ốc bánh lái.
Mà dọc đường may anh em kiểm tra được.
Thì là không xảy ra tai nạn.
Và tự phải khắc phục, tự phải sửa lấy.
Xong rồi đi để hoàn thành nhiệm vụ.
Là một trong số hàng trăm tay lái.
Thuộc câu lạc bộ thể thao.
Xe bán tải địa hình Việt Nam PVC.
Trong những ngày này luôn sẵn sàng.
Lên đường làm nhiệm vụ.
Từ giữa tháng 3 đến nay, nhận thấy.
Các khu vực cách ly tập trung cũng như.
Các bệnh viện tuyến đầu trong cả nước.
Trong đó có Hà Nội đang rất cần sự giúp đỡ.
Về công tác vận chuyển thuốc men, vật tư y tế.
Cũng như các nhu yếu phẩm cần thiết.
Nên hơn 400 thành viên PVC.
Nhất là những người có sức khỏe.
Kinh nghiệm và kỹ năng tốt đều mong muốn.
Được đóng góp một phần sức lực.
Cùng cộng đồng chung tay phòng chống dịch.
Cũng có những cái khó khăn nhất định.
Nhưng mà với tinh thần là.
Để dập tắt.
Dịch bệnh này thì anh em chúng tôi.
Cũng tự trang bị.
Ví dụ như là những chuyến xe đi.
Xăng xe các thứ.
Rồi là toàn bộ những cái trang thiết bị.
Cho lái xe.
Quần áo bảo hộ, kính mũ giày rồi.
Rồi các thứ là chúng tôi.
Cũng đều trang bị rất là cẩn thận.
Hàng và sắp xếp lên xe luôn.
Cẩn trọng và gọn gàng hết sức có thể.
Thường xuyên liên lạc.
Bằng bộ đàm và chú ý điều khiển.
Tốc độ vừa phải.
Trên mỗi xe chỉ đi.
Một người để đảm bảo yếu tố phòng dịch.
Chuyến xe như vậy cùng nhiều tấn hàng hóa.
Đã đến điểm tập kết.
trong chương trình hôm nay thì chúng tôi tiếp tục nhận được
Sự đồng hành của câu lạc bộ xe bán tải Hà Nội.
Đây là một trong những hội xe bán tải lớn nhất của cả nước.
Thì các anh tham gia với.
Tiêu chí là.
Đi bất cứ nơi đâu và làm bất cứ việc gì.
Khi mà tổ chức đoàn hội cần.
Trên tinh thần tự nguyện.
Thì đấy là một cái niềm vui, một cái sự tiếp sức rất là tốt.
Tạm gác lại công việc.
Và mọi lo toan cá nhân.
Những ngày này, những tay lái trong.
Câu lạc bộ xe bán tải địa hình Việt Nam.
Vẫn là người vận chuyển miễn phí.
Bất cứ khi nào được yêu cầu.
Bởi họ biết mỗi chuyến hàng được gửi đi.
Là chất chứa biết bao sự trân trọng.
Cảm phục, biết ơn và chia sẻ.
Của cộng đồng.
Dành cho những người đang vất vả.
Hy sinh nơi tuyến đầu chống dịch. Mới đây, Ủy ban nhân dân Hà Nội yêu cầu tất cả các hiệu thuốc khi có người đến mua thuốc cảm hay thuốc.
chỉ phải thông tin cho tất cả các hiệu thuốc
Chưa chấp hành nghiêm quy định này. Là ngành y tế phải tổ chức tất cả các cái hiệu thuốc ở trên địa bàn, tức là các đồng chí phải thông tin cho tất cả các hiệu thuốc ở trên địa.
Có bất cứ cá nhân nào mua thuốc cảm.
Thuốc ho, thuốc sốt trong thời gian vừa qua.
Thì phải yêu cầu báo ngay.
Yêu cầu họ khai báo y tế ngay lập tức.
Và nếu hiệu thuốc nào.
Mà đã từng đến mua thuốc mà để sót.
Các trường hợp này mà không khai báo y tế.
Mà sau đó không báo cho y tế của phường.
Hay các đơn vị đường dây nóng là sau này.
Chúng ta có thể tước giấy phép vĩnh viễn.
Yêu cầu này được ông Nguyễn Đức Trung.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nhấn mạnh.
Tại cuộc họp khẩn của Ban chỉ đạo phòng chống.
Dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
sáng ngày mười ba tháng bốn
Thế nhưng sau 2 ngày thực hiện.
Trong vai một người bệnh có triệu chứng.
Bị ho sốt, chúng tôi đã tới.
Một cửa hàng thuốc tại quầy bán hàng.
Nhân viên hiệu thuốc chỉ hỏi qua các triệu chứng.
Của người bệnh và bán thuốc dù không có.
Đơn của bác sĩ. Điều đáng nói.
Khi chúng tôi hỏi về việc khai báo y tế.
Thì nhận được câu trả lời là không cần.
Bắt đầu từ tối hôm kia qua ngày hôm qua. Từ tối hôm kia nhưng ho có đờm thì không có sao. Ừ. Phải ho khan cơ, ho khan là có sốt. Cái hiệu thuốc ở gần nhà nó không bán. Nó bảo là phải bây giờ cứ ho sốt hay các thứ là phải khai báo. Không khai báo thì nó không dám bán. Sợ.
ừ học tham cho kết hợp có sốt

không khai báo thì nó không dám bán
sợ bị phạt ý
chị đấy sợ ý
Nên là chị ấy ngại, chị ấy nói.

Luôn.

nên cũng bán luôn
chứ còn ở bọn em vẫn được phép bán bình thường
Đấy là do quầy.
nhưng mà chị thấy ở đấy nó bảo là

ờ bên trạm y tế họ nằm là
Người ta.

Mới chạm.
Tình trạng tương tự cũng diễn ra.
Tại một số hiệu thuốc khác.
Tuy nhiên, tại một số địa bàn.
Việc chấp hành yêu cầu của Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội lại diễn ra khá nghiêm túc.
Tại phường Mỹ Đình 2, quận Cầu.
Giấy, thành phố Hà Nội, cán bộ y tế phường.
Trực tiếp tới các hiệu thuốc để phổ biến quy định.
Yêu cầu các hiệu thuốc cam kết.
Thực hiện nghiêm, tránh bỏ sót người bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của phường.
Cũng đã khẩn trương là.
Soạn thảo công văn thực hiện theo.
Văn bản chỉ đạo đó để hướng dẫn.
Cũng như là có cái sự phối hợp của các cơ sở.
Hành nghề y dược tư nhân trên địa bàn.
Của phường Mỹ Đình 2.
Qua khảo sát, hầu hết các hiệu thuốc.
Trên địa bàn phường đều đã trang bị.
Kỹ năng phòng ngừa dịch bệnh cho nhân viên.
Đồng thời chuẩn bị các tờ khai y tế để.
Người dân tới mua thuốc, thực hiện kê khai.
Thông tin khi có biểu hiện triệu chứng cảm.
Từ lúc công bố thì chưa có bệnh nhân nào.
Đến đây. Nhưng mà bên nhà thuốc vẫn chủ động.
Và cảnh giác những trường hợp như vậy.
Vì cộng đồng và sức khỏe cộng đồng.
Thì mình hoàn toàn là vui vẻ và làm.
Những cái công việc đấy không có vướng mắc gì cả.
Yêu cầu kiểm tra thông tin người mua thuốc.
Xuất phát từ việc bệnh nhân số 200.
Khi có biểu hiện ho sốt.
Đã tự đi mua thuốc hạ sốt và.
Vẫn đi lại tiếp xúc với nhiều người.
Trở thành nguồn gây bệnh khó phát hiện.
Chính vì vậy, đây được xem là nhiệm vụ.
Để toàn dân tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Các hiệu thuốc cần nghiêm chỉnh chấp hành.
Phối hợp chặt chẽ với chính quyền.
Tránh xảy ra các trường hợp đáng tiếc.
Ảnh hưởng tới sức khỏe toàn xã hội.
Quý vị thân mến, không chỉ đồng hành cùng với người dân.
Và chính quyền địa phương trên trận tuyến đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm.
Tình hình an ninh trật tự.
Những ngày này thì nhiều tổ chức cá nhân, cán bộ chiến sĩ công an.
Đã chủ động kêu gọi các tấm lòng vàng.
Nhà hảo tâm chung tay ủng hộ.
Để đẩy lùi dịch bệnh covid 19.
Vâng, thậm chí nhiều cảnh sát khu vực.
Cán bộ công an ở các phường thị trấn.
Còn bỏ tiền túi để mua từng kg gạo.
Từng gói mì tôm.
Mang đến tận nhà cho những gia đình.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Những suất quà tuy không lớn về vật chất.
Thế nhưng chất chứa biết bao tình cảm.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Và đây cũng là câu chuyện sống đẹp.
Mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn.
Trong buổi sáng ngày hôm nay.
Đã nhiều tháng nay.
Người dân phường Chính Gián.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Đã dần quen với hình ảnh các đồng chí.
Cảnh sát khu vực đến tận nhà.
Trao tận tay người dân nghèo trên địa bàn.
Từng xuất quà.
Kèm theo những lời thăm hỏi, động viên.
Cũng như bảo hộ.
Có hoàn cảnh khó khăn khác.
Khi được nhận những phần quà ý nghĩa.
Từ đồng chí cảnh sát khu vực.
Bà Nguyễn Thị Búp không khỏi xúc động.
Bởi trong lúc ngặt nghèo.
Bà nhận được sự quan tâm.
Chia sẻ từ cộng đồng.
Tôi rất là cảm động.
Cho các chú công an.
Ở phường giờ xung kích rồi.
Trong lúc dịch thì khó khăn.
Gia đình tôi cũng khó khăn.
Cái công việc của tôi là.
Làm hàng ngày thì.
Nhưng mà hắn không có đủ thiếu gì đâu hết.
Thì mấy chú công an.
Giúp đỡ cho tôi.
Thì tôi cũng cảm động.
Rất biết ơn.
Trước khi mà có các cái.
Để hỗ trợ.
Gia đình nghèo, gia đình khó khăn.
Thì trước tiên là.
Cảnh sát khu vực.
Của chúng tôi là đi đầu tiên.
Là phát những suất quà kịp thời.
Và ý nghĩa.
Tuy rằng là không lớn lắm.
Để kịp thời cho nhân dân.
Trong cái thời gian khó khăn này.
Để yên tâm cách ly ở nhà.
Để mà sinh hoạt.
Đỡ khó khăn trong cái đời sống của nhân dân.
Với vai trò cảnh sát khu vực.
Thường xuyên gần dân.
Bám cơ sở.
Không ai khác, đồng chí Lê Nhật Bảo.
Là người thấu hiểu rõ nhất tâm tư.
Tình cảm của từng người dân nơi đây.
Từ đó anh đã kết nối.
Tất cả các mối quan hệ.
Từ bạn bè đến đồng nghiệp.
Chung tay san sẻ nỗi lo toan.
Vất vả của người dân trong phường.
Tận dụng khoảng thời gian nghỉ ngơi.
Ít ỏi, anh cùng nhiều đồng chí.
Khác trong đơn vị.
Cùng nhau chia gạo, gói quà.
Và tranh thủ thời gian đi tuần tra.
Nhắc nhở để trao cho từng gia đình.
Vì là một cảnh sát khu vực.
Thường xuyên gặp gỡ nhân dân.
Vì công tác mà gặp gỡ nhân dân.
Giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn.
Đó cũng là một phần trong công tác.
Quản lý cảnh sát địa bàn của cảnh sát khu vực.
Để nắm được tâm tư nguyện vọng.
Của nhân dân sau này.
Góp phần ủng hộ lực lượng công an phường.
Cũng như công an thành phố.
Tấn công trấn áp tất cả tội phạm.
Mà có thể thông báo kịp thời.
Cho lực lượng công an phường biết.
Để không xảy ra tụ điểm phức tạp.
Đồng chí Bảo là đại úy cảnh sát khu vực.
Được chỉ huy công an phường phân công.
Thì ngoài nhiệm vụ chuyên môn.
Được chỉ huy công an phường.
Phân công xuống các địa bàn.
Thì đồng chí cũng đã nắm chắc địa bàn, nắm chắc đối tượng.
Và làm tốt công tác tuyên truyền chống dịch.
Bên cạnh đó thì đồng chí cũng đã.
Vận động được.
Các cái nhà tài trợ.
Các cái mạnh thường quân.
Và kể cả đồng chí cũng bỏ tiền túi ra.
Để mua những cái.
Thực phẩm gắn bó.
Với cuộc sống.
Gần mật thiết của nhân dân.
Để hỗ trợ nhân dân trong dịp này.
Thì tôi đánh giá là hành động của đồng chí Bảo.
Rất là được biểu dương, khen ngợi.
Và cũng được nhân rộng trong tất cả các.
Đồng chí cảnh sát khu vực.
Trên trận tuyến đấu tranh.
Với các loại tội phạm.
Các anh là những chiến sĩ kiên quyết và quả cảm.
Nhưng khi trở về với cuộc sống thực tại.
Các anh là những con người.
Giàu lòng yêu thương và nhân ái.
Dẫu biết rằng.
Đó không phải là nhiệm vụ.
Nhưng vì nhân dân, vì cuộc sống bình yên của họ.
Các anh sẵn sàng góp.
Một phần công sức nhỏ bé.
Và hành động đẹp của những chiến sĩ.
Cảnh sát khu vực công an phường Chính Gián.
Đã và đang lan tỏa rộng rãi.
Trong nhiều đơn vị công an phường.
Đóng chân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Mang đến niềm vui lớn lao.
Cho nhân dân giữa mùa dịch bệnh. Và hình ảnh đẹp vì nhân dân phục vụ của những.